Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa lên phương án tổ chức giao thông phục vụ thi công đường đua F1 trên các tuyến phố Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, quận Nam Từ Liêm.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11, cấm các phương tiện xe ô tô khách và ô tô tải tải trọng 1,5 tấn lưu thông qua đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo từ lúc 5 giờ đến 23 giờ hàng ngày.
Từ ngày 19 tháng 10 đến ngày 11 tháng 12, cấm toàn bộ các phương tiện xe ô tô khách và ô tô tải trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo và các khu vực nút giao Mễ Trì, Lê Quang Đạo, Châu Văn Liêm.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Công an thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với các đơn vị chức năng thành phố có phương án đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng giao thông riêng với từng sự kiện.